Với biên độ lên tới trên 22% với giá trị khoảng 300.000 tỷ đồng. Đây là mức sụt giảm kỷ lục.
Mới chỉ lần thứ ba xuất hiện trong lịch sử giao dịch chứng khoán tại Việt Nam.
Với mức sụt giảm này, nhiều quỹ đầu tư mất hết lợi nhuận tích lũy được kể từ đầu năm.
Trong khi không ít nhà đầu tư đã phải rời sàn chứng khoán. Vậy đâu là nguyên nhân của hiện tượng này?
Phải chăng đợt suy giảm này là do những nhược điểm nội tại của thị trường chứng khoán Việt Nam?
Hay còn có sự tác động từ những yếu tố bên ngoài? Tìm hiểu của phóng viên truyền hình nhân dân.
Giảm sâu, tăng nhẹ rồi lại tiếp tục giảm sâu. Đó là diễn biến trên thị trường chứng khoán.
Trong khoảng 2 tuần qua. Kết quả là từ đỉnh cao lịch sử 1.200 điểm.
Chỉ số VN Index rơi xuống khu vực 930 điểm với hàng loạt nhà đầu tư từ cá nhân tới tổ chức liên tục cắt lỗ.
Đánh giá hiện tượng này, các chuyên gia chứng khoán đều cho rằng nguyên nhân đầu tiên và quan trọng nhất.
Là do chứng khoán Việt Nam đã tăng liên tục trong một thời gian dài, tạo động lực để các nhà đầu tư chốt lợi nhuận. Một trong những.
giảm sâu tăng nhẹ rồi lại tiếp tục giảm sâu đó là diễn biến trên thị trường chứng khoán trong khoảng hai tuần qua

Cổ phiếu xuống thấp là việc khối ngoại bán ra mạnh trong thời gian qua. Nhưng có một thực tế khác là.
Trong 5 tháng đầu năm 2018, giá trị vốn ngoại chảy vào ròng lại lên tới 2,35 tỷ đô la, bằng 80% mức.
Vốn ngoại chảy vào thị trường chứng khoán Việt Nam trong cả năm 2017. Và mặc dù giá trị các cổ phiếu.
Giảm sâu trong thời gian qua, song một nền kinh tế vĩ mô tăng trưởng ổn định với phần lớn doanh nghiệp.
Niêm yết có tăng trưởng lợi nhuận cao là cơ sở để khẳng định thị trường chứng khoán sẽ diễn biến.
Thuận lợi trong chung và dài hạn. Thậm chí, nhiều chuyên gia cho rằng thị trường chứng khoán trong những.
Ngày cuối tháng 5 đã có dấu hiệu bắt đáy.
Ở thời điểm hiện tại VN Index có thể đã tạo đáy, tức là về mặt điểm số có thể đây sẽ là mức điểm đáy.
Và thấp nhất của thị trường trong năm nay. Tuy nhiên, sau bất kỳ một chu kỳ giảm điểm nào.
Chúng ta cũng cần lưu ý rằng.
Thị trường sẽ cần phải có thời gian tích lũy.
Từ đó, các chuyên gia chứng khoán khuyến cáo nhà đầu tư cần lựa chọn cổ phiếu dựa trên giá trị thực.
Tức là tiềm năng phát triển của các doanh nghiệp.
Thế và khi mà thị trường giảm, giảm chung tất cả các cổ phiếu thì đây là cơ hội để cho chúng ta tìm kiếm.
Những cổ phiếu đầu tư giá trị để có thể gắn bó và gặt hái được những thành quả.
Đây là cơ hội để cho những nhà đầu tư giá trị tìm kiếm các cơ hội đầu tư theo các tiêu chí đầu tư.
Đấy là những doanh nghiệp phát triển bền vững, những doanh nghiệp mà có những nền tảng cơ bản vững chắc.
Và có một cái bộ máy điều hành có thể xây dựng được doanh nghiệp phát triển dài, vững trong tương lai.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng khuyến cáo, mặc dù thị trường đã có dấu hiệu chạm đáy.
Song không có nghĩa là giá các cổ phiếu sẽ tăng trở lại trong một sớm một chiều.
Chính vì vậy, nhà đầu tư nên thận trọng theo dõi và quan trọng nhất.
Là tăng cường đầu tư chung và dài hạn, đầu tư theo giá trị thực của doanh nghiệp.
Và không nên đầu tư theo chiến lược lướt sóng trong giai đoạn này.